Công an quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng phối hợp với đoàn đặc nhiệm chống ma túy số 1, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã phát hiện và bắt quả tang Nguyễn Xuân Trường, 30 tuổi, trú tại xã Đại Đồng, huyện Kiến Thụy, đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.